Để hỗ trợ người dân khám sức khỏe trong thời điểm dịch bệnh COVID-19, hôm nay tại Hà Nội.
Bộ Thông tin và Truyền thông đã phối hợp cùng Bộ Y tế, Đài Tiếng Nói Việt Nam tổ chức lễ công bố.
Chương trình tư vấn sức khỏe trực tuyến miễn phí qua ứng dụng VOV Bác sĩ 24.
Chương trình miễn phí cho toàn thể người dân trên cả nước cũng như kiều bào ta ở nước ngoài.
Trong thời gian dịch COVID-19. Khi có nhu cầu tư vấn khám chữa bệnh, người dân chỉ cần truy cập.
Vào các bệnh viện có trên ứng dụng để được bác sĩ tư vấn miễn phí qua cuộc gọi video call.
Điểm nổi bật của ứng dụng VOV Bác sĩ 24 là việc dễ dàng cài đặt và có thể ghi âm lại cuộc gọi.
Tư vấn, lưu lại các đơn thuốc, rất dễ dàng tra cứu khi cần thiết. Khám chữa bệnh từ xa không.
Chỉ góp phần hạn chế nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh mà còn giúp giảm tải cho các bệnh viện.